Một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh triệt phá.
Bắt giữ 8 đối tượng với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp cùng 72 bánh heroin bị thu giữ.
Đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Xác lập phối hợp cùng các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Cục Hải quan, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên và Công an các xã Nậm Ban, Trung Trải thuộc Công an huyện Nậm Nhùn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng an ninh công an tỉnh Lai Châu đã triệt phá và bắt giữ thành công bốn đối tượng.
Thu 552 viên ma túy tổng hợp, 4 xe máy, 6 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bốn đối tượng bị bắt giữ là Vàng A Phừ sinh năm 1997, trú tại huyện Nậm Pồ, Trang A Minh sinh năm 1989.
Lý A Dê sinh năm 1990, đều trú tại bản chuyên gia 1, Trang A Minh sinh năm 1999, trú tại bản chuyên gia 2, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Xác định bốn đối tượng này chính là đầu mối của một đường dây ma túy xuyên quốc gia, ban chuyên án đã tập trung lực lượng lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng.
ngày mười một tháng bốn
Hai đối tượng Phàng A Phó sinh năm 1988 và Phàng A Dơ sinh năm 1989 cùng trú tại huyện Nậm Pồ tiếp tục bị tổ công tác của công an Điện Biên bắt giữ tại khu vực bản mới, xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ khi đang vận chuyển 12 bánh heroin đi tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là đối tượng chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ban chuyên án đã xây dựng, triển khai và tổ chức thực hiện nhiều phương án vây bắt.
Đến 12 h ngày 24 tháng 4.
Tại khu vực bản Yên, xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện.
Tổ lực lượng công an đã chia thành nhiều hướng và bắt giữ thành công Trang A Sang khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở, Trang A Sang đã chống trả quyết liệt, hòng tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết tấn công bắt giữ tội phạm, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên bắt Trang A Dua sinh năm 1969 là.
Đẻ của Trang A Sang về hành vi che giấu tội phạm. Cái địa bàn nó rất là rộng, nhiều đường đi nối lại từ biên giới về, cũng như là việc di chuyển sang các địa bàn khác. Cho nên là cái việc mà bố trí lực lượng, ngoài cái công tác lãnh đạo chỉ đạo ra thì cái việc bố trí lực lượng đòi hỏi cần phải có một cái sự hiểu biết về địa bàn. Cái điểm đột phá để thành công trong cái hai chuyên án này thì ngoài cái công tác lãnh đạo chỉ đạo sâu sát của Đảng ủy, ban giám đốc cũng như của ban chuyên án, thì cái sự hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng phòng ma túy của biên phòng cũng như là của công an, cũng như là công an các huyện thị xã, các huyện biên giới đã trực tiếp tham gia.
trang a sang là bố đẻ của trang a sang về hành vi che giấu tội phạm
Tính hiệu quả của việc đưa công an chính quy về xã mà còn khẳng định việc thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị sơ kết Ban chỉ đạo phòng chống ma túy trên các tuyến biên giới là đấu tranh, bóc gỡ tận gốc, triệt xóa cả đường dây phạm tội về ma túy.
Chuyên án thành công một lần nữa thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy đang len lỏi xâm nhập khắp các bản làng nơi dẻo cao Tây Bắc này của các chiến sĩ công an.
Với những thành tích và chiến công đặc biệt xuất sắc, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ubnd tỉnh đã chúc mừng, biểu dương, trao thưởng cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia đấu tranh chuyên án.
Tại Thanh Hóa, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với Công an thị xã Nghi Sơn, Công an huyện Quảng Xương điều tra và bắt giữ Nguyễn Văn Hai, sinh năm 1998, ở huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng đã liên tiếp gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh.
Nguyễn Văn Hai khai nhận là lao động tự do, đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 4 năm 2022 đến khi bị bắt, Hai thường xuyên đi từ Hà Nam ra bến xe nước ngầm, bắt xe khách về Thanh Hóa trong đêm để trộm cắp tài sản.
Sau khi trộm cắp được tài sản, đối tượng lại đi xe khách từ Thanh Hóa ra Hà Nội để tẩu tán tài sản rồi quay về Hà Nam.
Trong quá trình di chuyển, đối tượng đã liên tục thay đổi lịch trình lên và xuống nhiều chặng xe khác nhau.
Tính đến khi bị bắt, Nguyễn Văn Hai đã gây ra khoảng 22 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Nghi Sơn và huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Cụ thể, trong ngày 13 và ngày 15 tháng 4, đối tượng đã đột nhập vào 10 nhà dân ở phường Hải An và Hải Châu, thị xã Nghi Sơn, trộm 15 điện thoại di động và 1.700.000 đồng tiền mặt.
Ngày mười 9 tháng 4, Nguyễn Văn Hai tiếp tục đột nhập vào bốn nhà dân trên địa bàn xã Quảng Đức, huyện Quảng Sương, trộm cắp bốn điện thoại di động và 3 triệu đồng.
Toàn bộ số tài sản trộm cắp được, Nguyễn Văn Hai đều mang ra Hà Nội và Hà Nam bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên án hai bị cáo Trần Văn Cười và Nguyễn Thanh Hùng cùng trú tại huyện Phục Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Tổng cộng 29 năm tù về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào tháng 12 năm 2019, một người dân ở huyện Phục Hiệp thuê Trần Văn Cười chuyển mục đích sử dụng từ đất trồng cây lâu năm lên thổ cư một thửa đất tại thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang với giá 250 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền cọc, Cười yêu cầu chủ đất đến văn phòng công chứng để chuyển nhượng quyền sử dụng đất sang tên Nguyễn Thanh Hùng để được miễn giảm thuế.
Sau đó Cười tiếp tục lấy lý do đóng thuế để yêu cầu nạn nhân đưa thêm tiền rồi tiêu xài hết.
Không dừng lại ở đó, Cười và Hùng còn đem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đi cầm cố cho nhiều người để chiếm đoạt tiền.
Do không đóng lãi đúng hạn nên chủ nợ đã sang tên và bán thửa đất cho người khác.
Ngoài ra trong năm 2020, Cười đã dùng thủ đoạn nhận thuê chuyển mục đích quyền sử dụng đất nhưng không thực hiện và đưa ra thông tin gian dối.
Có sở hữu một thửa đất tại tỉnh Sóc Trăng để nhận tiền cọc.
Bán đất rồi chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của hai bị hại khác.
Cơ quan điều tra xác định Trần Văn Cười đã chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng của bốn người.
Nguyễn Thanh Hùng giúp sức cho Cười chiếm đoạt 800 triệu và hưởng lợi bất chính 40 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt bị cáo Trần Văn Cười tổng cộng 22 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trần Văn Cười có trách nhiệm trả lại hơn 500 triệu đồng cho các bị hại có yêu cầu.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang cũng tuyên các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất liên quan đến thửa đất mà Cười và Hùng đem đi cầm cố là vô hiệu và chủ đất được nhận lại quyền sở hữu.
Theo báo cáo của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong tháng 4 cả nước xảy ra 1.046 vụ tai nạn.
Giao thông làm chết 600 người và làm bị thương 690 người.
Cụ thể, trên đường bộ xảy ra 1.036 vụ tai nạn giao thông, làm chết 592 người, bị thương 689 người.
Đường sắt xảy ra 7 vụ làm chết 5 người, bị thương một người.
Đường thủy xảy ra hai vụ làm chết hai người.
Hàng hải xảy ra một vụ làm chết một người.
Về tình hình tai nạn giao thông 4 tháng đầu năm 2022, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14.
Tháng 4 năm 2022, toàn quốc xảy ra 3.808 vụ tai nạn giao thông, làm chết 2.276 người, bị thương 2.431 người.
So với 4 tháng đầu năm 2021, số vụ tai nạn giao thông giảm 694 vụ, tăng 7 người chết và giảm 801 người bị thương.
Thưa quý vị, là lực lượng nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại SEA.

Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng kế hoạch kịch.
Bản phương án sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống, góp phần cùng toàn tỉnh tổ chức một kỳ đại hội thể thao.
Hứa hẹn sẽ thành công rực rỡ, để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế và nhân dân trong tỉnh.
Nhất là trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phóng viên antv đã có ghi nhận ngay sau đây.
Xác định ý nghĩa quan trọng trong việc bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31, Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng phương án.
Kế hoạch chi tiết, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trước, trong và sau thời gian diễn ra SEA Games 31.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với ban tổ chức, các tiểu ban phục vụ đại hội và các cơ quan đơn vị liên quan bám sát các bước chuẩn bị.
Tổ chức đại hội, nắm chắc nội dung chương trình, kế hoạch và các hoạt động xung quanh đại hội.
Với vai trò là cơ quan thường trực của tiểu ban an ninh trật tự cho SEA Games 31 của tại địa phương.
Phòng tham mưu đã tập trung tham mưu với Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh ban hành các kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự cho SEA Games.
Tham mưu thành lập tiểu ban an ninh trật tự cùng các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh và lãnh đạo các phòng ban của công an tỉnh.
Đồng thời đã phối hợp với các đơn vị chức năng lắm tình hình, kịp thời báo cáo giám đốc, tham mưu với tỉnh và ban tổ chức SEA Games 31 tại địa phương.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống.
Chính trị tham gia vào công tác bảo đảm an ninh trật tự. Để bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31, Công an tỉnh Hà Nam đã phát động đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31 tại địa phương.
Bắt đầu từ ngày mười tháng 4 đến ngày 30 tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Qua đó, các đơn vị nghiệp vụ công an các huyện, thị xã, thành phố tăng cường tấn công.
Truy quét các đối tượng hình sự nguy hiểm, các băng ổ nhóm lưu manh chuyên nghiệp tệ nạn xã hội.
Làm tốt công tác phòng ngừa, giải quyết kịp thời các tình huống phức tạp.
Không để xảy ra hoạt động trộm cắp, cướp giật ở khu vực diễn ra hoạt động thi đấu của đại hội.
Đồng thời, chủ động nắm tình hình, kiểm soát chặt chẽ tình hình liên quan đến không gian mạng.
Có liên quan đến công tác chuẩn bị, tổ chức đại hội, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Công an thành phố đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự và huy động tối đa.
Lực lượng phương tiện, kỹ thuật nghiệp vụ để triển khai tới toàn thể cán bộ chiến sĩ trong công an thành phố.
Và chủ động nắm tình hình và tăng cường công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, công tác phòng cháy chữa cháy.
Và kiểm tra công tác lưu trú trên toàn địa bàn thành phố.
Bảo đảm an toàn cho các đoàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đoàn vận động viên của các nước.
Về thăm, tham gia thi đấu trên địa bàn thành phố.
Góp phần bảo đảm an ninh, an toàn cho SEA Games 31.
Tại Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, dự kiến Hà Nam có khoảng gần 400 vận động viên.
Và quan chức thể thao lưu trú trên địa bàn tỉnh.
Do vậy, để bảo đảm an ninh an toàn cho các đoàn, Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tập trung quản lý cư trú, vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, quản lý các ngành nghề kinh doanh.
Có điều kiện về an ninh trật tự, tập trung tối đa lực lượng, phương tiện đảm bảo an ninh trật tự.
Tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát giao thông.
Tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, tổ chức phân luồng, phân tuyến giao thông.
Và đón dẫn các đoàn thi đấu. Cảnh sát cơ động, cảnh sát 113 tăng cường tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm trật tự công cộng, trật tự đô thị.
Truy nã Trần Văn Mĩnh, sinh năm 1964, ngụ tại xã Phú Thành B, huyện Tam Nông, về tội lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của công dân.
Sau 25 lần trốn thoát.
Theo hồ sơ, vào năm 1995, đối tượng Mĩnh làm việc cho công ty Nam Khang.
Địa chỉ huyện Nhà Bè, tp hcm với chức vụ phó giám đốc công ty.
Trong thời gian làm việc, đối tượng đã chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng của công ty để tiêu xài cá nhân.
Ngày 28 tháng 2 năm 1997, Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và sau đó tiếp tục ra quyết định truy nã bị can đối với Mĩnh.
Được biết trong thời gian lẫn trốn, Mĩnh đi nhiều nơi bán vé số để kiếm sống.
Hiện công an huyện Tam Nông đã bàn giao bị can Mĩnh cho công an tp hcm.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền. Thưa quý vị.
Để tạo cảnh quan môi trường sạch đẹp và đường thông hề thoáng giúp cho người dân đi lại được thuận lợi an toàn.
Nhiều địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh đã và đang thực hiện cao điểm quyết tâm lập lại trật tự.
Lòng lề đường tại các khu dân cư.
Ghi nhận tại khu dân cư Nguyễn Thiện Thuật thuộc phường 1 quận 3.
Nơi đã từng có tình trạng buôn bán và để xe dưới lòng đường gây nhức nhối suốt nhiều năm.
Khu dân cư Nguyễn Thiện Thuật nằm trên địa bàn phường 1 quận 3.
Từ lâu được đông đảo người dân tp hcm biết đến là khu vực tập trung rất đông người dân sinh sống.
Cụ thể tại đây có 11 lô chung cư Nguyễn Thiện Thuật xây dựng trước năm 1975.
Và hai lô chung cư Lý Thái Tổ xây dựng năm 1900.
Với đặc thù đó, tình trạng họp chợ tự phát, kinh doanh buôn bán hàng rong.
Và dịch vụ giữ xe dưới lòng đường cũng vì thế mà diễn ra thường xuyên.
Gây khó khăn cho các phương tiện đi lại trong khu vực.
Chúng tôi đã tuyên truyền cho tổ dân phố phát thông báo cho từng hộ có cậu cây ở dưới đất.
Mỗi hộ là một bản thông báo trước khi chúng tôi thực hiện cái việc đưa những cái cây đó lên lòng lề đường.
Thì dân người ta ủng hộ rất là tốt.
Hiện tại là nó có khoảng trên 60 bãi giữ xe.
Mà hầu như là các bãi giữ xe này là để đảm bảo đời sống dân cư thôi.
Nó đã kéo dài như vậy thì nó cũng diễn biến hết sức phức tạp.
Bây giờ để mà đi vào và thực hiện vấn đề nó vào nề nếp ấy, thì nó cũng gặp nhiều khó khăn.
Trước tiên thì phường có tổ chức những hội nghị.
Triệu tập tất cả các hộ giữ xe, buôn bán, kinh doanh.
Để lên thống nhất tuyên truyền triển khai.
Nói chung thì sau khi mà triển khai quán triệt.
Người dân nói chung là tham gia tích cực.
Cái lòng lề đường bắt đầu là nó được thoáng.
Là bởi vì tôi thấy dạo này ấy.
Hàng ngày là có những đoàn đi tổ chức tuyên truyền.
Và đặc biệt hôm nay là tôi thấy làm việc rất là sát sao.
Vì tôi chính tôi cũng thấy là để những cái cây.
Chậu cây ở dưới lòng đường là không được.
Xe cộ đi vì tôi ngồi đây đi xe cộ mỗi lần mà đi.
Nó đi qua là khó khăn lắm.
Thành thử lòng lề đường là phải để bắt buộc để cho thoáng.
Xe cộ cũng phải như vậy.
Để có được những mảng xanh, chậu cây cảnh ngay ngắn.
Trên vỉa hè và các xe máy xếp gọn.
Gàng tạo đường thông hè thoáng như thế này.
Chính quyền phường 1 đã triển khai thực hiện kế hoạch.
Mở cao điểm lập lại trật tự đô thị của Ủy ban nhân dân quận đề ra.
Từ trước 2 tháng.
Trong thời gian này, tập trung các công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở vận động người dân, hộ kinh doanh.
Thực hiện cam kết không bày bán giữ xe dưới lòng đường.
Và ngăn chặn xe bán hàng rong.
Giai đoạn thứ nhất là mình sẽ sắp xếp các bãi xe tự phát.
Cái giai đoạn thứ hai là sẽ sắp xếp các cái điểm kinh doanh.
Buôn bán trên địa bàn phường.
Và giai đoạn thứ ba là sẽ tháo dỡ những cái mà lấn chiếm.
Các cái lòng đường, những cái kiến trúc mà lấn chiếm lòng đường.
Đó là cái kế hoạch chúng tôi sẽ thực hiện suốt năm.
Sau 2 tháng tuyên truyền, đến sáng nay ngày 28 tháng 4.
Ủy ban nhân dân phường đã chính thức ra quân.
Để kiểm tra và xử lý nếu có vi phạm.
Việc mở cao điểm này cũng là dịp quận 3 và thành phố.
Chào mừng ngày lễ lớn 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Trong những ngày lễ này.
Người dân đi lại được thông thoáng.
Hình ảnh mỹ quan đô thị được cải thiện.
Từ hiệu quả trên cũng sẽ làm tiền đề.
Để nhiều địa phương quyết tâm xử lý tình trạng.
Lấn chiếm lòng lề đường hoạt động buôn bán.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Tự cho mình là Việt kiều, có nhiều tài sản.
Và muốn đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đoàn Thị Vi, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã gặp Ngô Thị Cúc Hoa, trú tại quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng là tạp vụ khách sạn.
Nơi mình ở và dựng Hoa làm giám đốc công ty.
Còn mình thì vào vai Việt kiều.
Vay nóng chạy các giấy tờ chứng minh tài chính.
Để lừa đảo cả triệu đô la Mỹ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng.
Vừa đưa ra xét xử Đoàn Thị Vi và Ngô Thị Cúc Hoa.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, để thành lập công ty cổ phần đầu tư.
Xây dựng bất động sản Thành Đạt.
Vi nhờ Hoa đứng tên chủ sở hữu.
Để công ty có vốn điều lệ cao.
Vi nhờ vay mượn tiền bỏ vào tài khoản cá nhân.
Sau đó nhờ ngân hàng chứng minh số dư khủng này.
Từ đây, bị cáo bắt đầu mồi chài người dân.
Mua đất ở dự án của mình.
Được biết, dự án khu thương mại.
Vina Universal Paradise Sơn Tịnh, Quảng Ngãi.
Sắp bị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thu hồi.
Vì chậm tiến độ nên Vi đã làm hồ sơ.
Xin chuyển nhượng mua lại khu đất vàng này.
Lúc này dù chưa nhận được chủ trương đồng ý.
Cũng như chưa hoàn thành thủ tục giấy tờ.
Nhưng Vi vẫn giao bán nhiều lô đất trong dự án.
Trong đó Vi đã lừa bán đất nền.
Tại dự án trên cho công ty cổ phần đầu tư.
Phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung.
Để chiếm đoạt số tiền là 23 tỷ đồng.
Sau 3 ngày xét xử.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt.
Đoàn Thị Vi 20 năm tù.
Ngô Thị Cúc Hoa 14 năm tù.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáng ngày hôm qua ngày 27 tháng.
Tàu cảnh sát biển 601.
Thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã đưa một tàu không rõ số hiệu.
Chở khoảng 150 lít dầu đeo.
Không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng của hải đội 33.
Tại Côn Đảo để tiếp tục điều tra xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Trên khu vực biển cách phía đông nam.
Côn Đảo khoảng 170 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã phát hiện tàu không có số hiệu.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Trên tàu có 6 thuyền viên.
Do ông Phùng Xuân Thái.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Quê ở xã Nhuận Phú Tân, huyện Mỏ Cày, tỉnh Bến Tre.
Làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Thái.
Tàu đang vận chuyển khoảng 150 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra.
thuyền trưởng không xuất trình được các giấy tờ liên quan
Chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về Côn Đảo để xử lý.
Theo đúng quy định pháp luật.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp nâng cao năng lực và hoàn thiện mô hình kinh doanh để đối.
Với những bất trắc sau đại dịch.
Ngày 28 tháng 4 tại Hà Nội.
Cục Phát triển Doanh nghiệp của Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Đã phối hợp với chương trình phát triển Liên Hợp Quốc.
UNDP và Bộ các vấn đề toàn cầu Canada.
Tổ chức buổi họp báo ra mắt.
Gói hỗ trợ doanh nghiệp.
Tạo tác động xã hội.
Ứng phó với covid 19.
Đối tượng tham gia là các doanh nghiệp xã hội.
Công ty khởi nghiệp tạo tác động xã hội.
Doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hợp tác xã làm việc với các nhóm dễ bị tổn thương.
Đặc biệt là phụ nữ và trẻ em gái.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Dự án sẽ tài trợ vốn hạt giống.
Và hỗ trợ huấn luyện cho 30 doanh nghiệp.
Tạo tác động xã hội hoạt động.
Trong lĩnh vực nông nghiệp và du lịch.
Mỗi doanh nghiệp sẽ được huấn luyện.
Chuyên biệt trong 6 tháng và hỗ trợ 100%.
Để xây dựng thử nghiệm.
Các mô hình kinh doanh sản phẩm.
Và dịch vụ mới. Để tham gia chương trình.
Các doanh nghiệp tạo tác động xã hội.
Có thể gửi thư bày tỏ sự quan tâm trực tuyến.
Từ nay đến hết ngày 19 tháng.
Thưa quý vị.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến kỳ nghỉ lễ.
Tháng 4, 1 tháng 5.
Người dân sẽ được nghỉ tổng cộng là 4 ngày.
Để lên kế hoạch về quê hoặc đi du lịch.
Theo đó, thay vì di chuyển.
Bằng các phương tiện truyền thống như là.
Tàu hỏa, máy bay hay là xe khách.
Nhiều người dân đã lựa chọn dịch vụ.
Thuê xe tự lái để duy trì.
Thưa quý vị.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Sắp tới kéo dài 4 ngày.
Thì nhiều người muốn thuê xe tự lái.
Để về quê hay thăm họ hàng hoặc đi du lịch.
Với tâm lý e ngại khi sử dụng.
Phương tiện công cộng khi dịch Covid 19.
Vẫn còn diễn biến rất là phức tạp.
Khiến nhu cầu thị trường thuê ô tô tự lái.
Sôi động hơn bao giờ hết. Hôm nay anh đến là thuê để thuê xe để dịp 30 tháng 4 là anh thuê 4 ngày liền. Với cái giá cả từ trước lúc thuê và sau lúc thuê.
ngoại truyền thông tin bởi cộng đồng amara org
Cụ thể thì ví dụ như các dòng xe từ Morning khoảng 500 đến 600, dòng Vios thì 700, và dòng Innova là 800 nghìn ngày, trong đó là Mazda thì khoảng 800. Đấy là trung bình là cứ rơi vào tầm khoảng từ 500 đến khoảng 800 1 triệu tùy từng dòng xe. Thuê xe tự lái sẽ giúp nâng cao tính chủ động, linh hoạt trong giờ giấc cùng đường đi lại.
Đồng thời mang lại sự thoải mái khi cả nhà có thể đi riêng cùng nhau mà không phải chen chúc cùng người lạ trên xe khách.
Tuy nhiên, người thuê cần kiểm tra kỹ giấy tờ xe về thời hạn kiểm xe, hiện trạng ngoại thất, động cơ, nhiên liệu.
Điều khoản trong hợp đồng để tránh những rủi ro không đáng có xảy ra trong quá trình thuê xe. Cái thủ tục bên mình cho thuê xe thì có là có chứng minh thư, trước đây có hộ khẩu, nhưng bây giờ là thu hộ khẩu thì bên mình có cái chứng minh thư chip và xe máy giá trị là 15 đến 20 triệu đăng ký xe máy. Đối với khách hàng thì chủ yếu là mình cái nghề tự lái bọn mình là nghề đánh giá cái tiềm lực của khách hàng, tức là cái nhân thân và cái đảm bảo để giao cái tài sản của mình cho khách hàng.
Theo giới chuyên doanh, mặc dù vài năm gần đây, doanh số bán ô tô mới khoảng 400.000 xe một năm.
Nhưng với nhiều người chưa có xe riêng, gia đình lại đông người hoặc có con nhỏ.
Thì lựa chọn dịch vụ thuê xe tự lái vẫn là xu hướng, tránh được cảnh chen chúc đi xe khách ngày lễ Tết.
Bên cạnh đó, việc thị trường của loại hình dịch vụ này sôi động trở lại cho thấy tín hiệu phục hồi nền kinh tế Việt Nam.
Hai năm dịch Covid 19 diễn biến phức tạp.